Cách đây không lâu, thành phố Hồ Chí Minh đã phải đối mặt với tình trạng loạn giá kit test COVID-19.
Vì nhu cầu sử dụng của cả người dân lẫn ngành y tế tăng cao.
Trong bối cảnh các ca mắc mới tại thành phố này gia tăng trở lại.
Để ngăn chặn tình trạng này diễn tiến trong tương lai, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các sở ngành địa phương.
Tăng cường kiểm tra việc tăng giá test nhanh, xử lý nghiêm các vi phạm.
Ngoài ra, Sở Y tế phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông công khai giá trúng thầu bộ xét nghiệm SARS-CoV-2 tại địa phương.
Ubnd tp hcm đã có văn bản gửi các sở ngành quận huyện yêu cầu đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế.
Test nhanh phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm giao thanh tra Sở Y tế, Sở Công Thương, Sở Tài chính, Công an thành phố.
Cục Quản lý Thị trường và các quận huyện tăng cường thanh tra, kiểm tra chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả theo quy định của Bộ Y tế.
Đồng thời kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết, ngăn chặn các hành vi lợi dụng.
Tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế, nhất là test nhanh để đầu cơ, găm hàng.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, Sở Y tế có nhiệm vụ giao cho bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ.
Thực hiện niêm yết giá xét nghiệm, đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông đăng tải giá trúng thầu bộ xét nghiệm SARS cov hai.
Tại địa phương, đồng thời công khai danh sách các trang thiết bị y tế đã bị thu hồi số lưu hành.
Giấy phép nhập khẩu trên cổng thông tin điện tử thành phố và các cơ quan truyền thông.
Ubnd tp cũng giao Sở Công Thương xem xét tháo gỡ khó khăn trong việc nhập khẩu nguyên vật liệu.
Sản xuất test nhanh covid mười chín.
Các đơn vị sản xuất, nhập khẩu trang thiết bị y tế chủ động tăng cường hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, đáp ứng nhu cầu sử dụng trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Và đảm bảo bình ổn giá trang thiết bị.
Có thể thấy việc công khai giá trúng thầu kit test nhanh COVID-19 là việc tối quan trọng.
Ngăn chặn các hành vi đầu cơ, lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Đây là cơ sở giúp bình ổn giá kit test trên thị trường, không để tình trạng loạn giá.
Người dân phải bỏ ra quá nhiều tiền để tậu một vật dụng cần sử dụng thường xuyên trong đại dịch.